Ví dụ như vay vốn, vay phải sử dụng vốn đúng mục đích.
Hiện nay là Đảng và Nhà nước rất quan tâm đến bà con, đến hội viên của phụ nữ.
Thì cách làm để cách để thực hiện thì bà con rất là nhận thức nhanh, rất là thay đổi.
Khi có một vụ việc gì được thì mình trực tiếp thì bà con không có vấn đề gì khó khăn, rất là nhanh.
Huyện Tumorong, tỉnh Con Tum là huyện có địa hình phức tạp.
Bị chia cắt bởi nhiều các suối, hợp thủy và núi cao.
Với địa hình thấp dần từ Bắc xuống Nam và từ Đông sang Tây.
Huyện có nhiều bậc thềm địa hình tạo nên nhiều kiểu địa hình đa dạng như gò đồi.
Núi cao và vùng trũng xen kẽ nhau khá phức tạp.
Xã Măng Di là một trong những xã xa nhất của huyện.
Nằm cách trung tâm thành phố Kon Tum gần 100 km và được biết tới là xã đặc biệt khó khăn.
Toàn xã có 6 làng của đồng bào dân tộc Xê Đăng nằm gọn trong thung lũng.
Được bao quanh bởi hệ thống các ngọn núi thuộc dãy Ngọc Linh.
Tại nơi đây.
Tính cộng đồng trong lối sống cũng như sinh hoạt được thể hiện rất rõ nét.
Sống theo cụm tập trung, đời sống của người dân gắn liền với canh tác nương rẫy.
Lúa nước và rừng với quá trình sản xuất còn lạc hậu, tự cung, tự cấp.
Tuy nhiên trong những năm qua, dù ở cách xa trung tâm thành phố.
Nhưng bà con nơi đây vẫn được tiếp cận và cập nhật các thông tin một cách nhanh chóng.
Từ các thông tin về thủ tục hành chính sửa đổi, bổ sung.
Thay thế thuộc các lĩnh vực ở trung ương.
Đến sự thay đổi của các thủ tục hành chính cấp huyện, xã.
Nhờ đó mà kinh tế của địa phương đã có nhiều khởi sắc và chuyển dần theo hướng sản xuất hàng hóa.
Tạo điều kiện cho việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Các thủ tục hành chính thì ở xã thì họ cũng phối hợp với mặt trận với phụ nữ.
Rồi phân công nhau rồi xuống thôn tuyên truyền cho bà con để biết các chương trình.
Rồi thủ tục để bà con hiểu biết.
Bữa nay thì bà con cũng nhận thức và biết áp dụng.
Về ví dụ như các kế hoạch hóa gia đình với các chính sách chế độ của trẻ em học sinh là.
Khi có cán bộ về xuống tuyên truyền là họ biết tập trung rồi sinh hoạt đầy đủ.
Cũng như xã Đắc Plông, huyện Con Plong và xã Mang Di, huyện Tumorong.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum, các địa phương đã và đang tích cực triển khai cải cách thủ tục hành chính.
Thông qua công tác tuyên truyền, vận động tới từng địa bàn.
Đặc biệt là khu vực vùng sâu, vùng xa.
Nơi bà con còn nhiều khó khăn trong việc tiếp cận thông tin.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân của đội ngũ cán bộ, công chức.
Viên chức trực tiếp nhận, thụ lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Để tạo sự thân thiện gần gũi giữa người dân với cán bộ.
Lấy sự hài lòng của người dân là mục tiêu làm việc.
Đồng thời, tiếp tục chủ động thực hiện tự kiểm tra văn bản, kiểm tra văn bản theo thẩm quyền.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật trong khâu soạn thảo.
Ban hành, thẩm định, kiểm tra văn bản quy phạm pháp luật.
Xử lý kịp thời và triệt đề các văn bản có nội dung trái pháp luật theo quy định.
Đặc biệt là các văn bản có liên quan trực tiếp.
Ảnh hưởng lớn đến quyền, lợi ích hợp pháp của người dân.
Đối với công tác thủ tục hành chính thì quan trọng bây giờ bà con ở rất là xa.
Nên là mỗi thủ tục là rất là khó triển khai đến bà con.
Nên là tất cả anh em là phải phụ trách đa phần là cán bộ là.
Phải phụ trách là giúp đỡ tất cả từng thôn trưởng.
Để tuyên truyền và giúp đỡ họ.
Mọi thủ tục làm phải tận đến tận thôn.
Nhiều khi cán bộ là phải đi giúp đỡ cho bà con.
Cho những người đôi khi bà con mà có trình độ văn hóa thấp.
Thì nói chung là anh em cán bộ phải giúp đỡ và hướng dẫn từ mọi thủ tục hết.
Cơ bản là nếu như với những thủ tục cần thiết.
Thì ủy ban xã cũng đã niêm yết trước ủy ban để cho bà con nắm.
Mà trên cơ sở đó là cũng phải.
Làm họp thôn cũng thông báo cho thôn trưởng.
Tất cả để triển khai.
Tới tận người dân trong thôn nhưng mà đối với xa quá đó.
Thì không có bà con không đến kịp, không đến được.
Thì cán bộ thứ nhất là trưởng thôn này, rồi cán bộ xã mà phụ trách thôn.
Phải giúp đỡ bà con mọi lĩnh vực như thế.
Trong năm 2017, cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước.
Tỉnh Con Tum đã đạt được nhiều thành tích đáng khích lệ.
Trong công tác chỉ đạo điều hành, cải cách thể chế và cải.
Như công tác chỉ đạo, điều hành về cải cách hành chính.
Đã được thực hiện đồng bộ, toàn diện trên các lĩnh vực theo quy định.
Kế hoạch cải cách hành chính hàng năm được thực hiện kịp thời.
Gắn kết quả cải cách hành chính hàng năm với công tác thi đua, khen thưởng.
Đặc biệt, tỉnh có một số cách làm mới mang lại hiệu quả cao.
Về cải cách thể chế, tính đến hết quý 3 năm 2015.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân các cấp trên địa bàn tỉnh.
Đã ban hành được hơn 200 văn bản.
Công tác kiểm tra, rà soát văn bản.
Quy phạm pháp luật được thực hiện nghiêm túc.
Kịp thời công bố văn bản quy phạm pháp luật hết hiệu lực.
Ngừng hiệu lực, đã ban hành và triển khai các kế hoạch về theo dõi thi hành pháp luật.
Về cải cách thủ tục hành chính cũng đã thực hiện cắt giảm thời gian giải quyết.
Đối với nhiều thủ tục hành chính so với quy định của Trung ương.
Các cơ quan đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm việc công khai thủ tục hành chính.
Trong đó, việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới các xã vùng sâu, vùng xa.
Thông qua tổ chức hội và các cấp cơ sở được coi là một trong những việc làm thiết thực mang lại hiệu quả cao.
Thứ nhất là về cái thứ nhất là các cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước đến nói chung là kịp thời cho đối tượng hội viên phụ nữ, thì chúng tôi thứ nhất là chúng tôi là tập trung nói chung là hướng về cơ sở, nói chung là thường xuyên nói chung là cử cán bộ xuống cơ sở để thứ nhất tuyên truyền vận động.
Kịp thời tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng đến với hội viên phụ nữ để người ta thực hiện cho tốt.
Nói chung là riêng đối với về mặt thủ tục hành chính thì chúng tôi thứ nhất là.
Đối với hội thì nói chung là chủ yếu là nói chung là triển khai các hoạt động cụ thể dưới cơ sở.
Nói chung là cũng giảm bớt các thủ tục hành chính.
Có thể nói nâng cao tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân.
Tạo sự thân thiện gần gũi giữa.
Người dân với cán bộ không chỉ giúp công tác cải cách hành chính từ cơ sở tạo được sự chuyển biến tích cực.
Mà còn góp phần ổn định chính trị, phát triển kinh tế, xã hội, tạo niềm tin.
Sự hài lòng cho nhân dân và bộ máy nhà nước ở cơ sở. Thưa quý vị và các bạn, thời lượng dành cho chương